Tại di tích km 0 đường Hồ Chí Minh, thị trấn Lạt, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ban Thanh niên Quân đội đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật huyền thoại một con đường.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn, 19 tháng 5 năm.
Chương trình với ba chương Vui mở đường, Xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước và Đường bốn mùa xuân.
Đã tái hiện những mốc son trói lọi lịch sử hào hùng của dân tộc ta trong kháng chiến chống Mỹ.
Đặc biệt là tinh thần trong 16 năm đương đầu với cuộc chiến tranh ngăn chặn vô cùng ác liệt.
Với bao hy sinh gian khổ, các lực lượng trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Trong 16 năm, hệ thống hậu cần đường Trường Sơn đã chuyển được hơn 1 triệu tấn hàng, vũ khí vào cho các chiến trường.
Bảo đảm chỉ huy hành quân cho hơn 2 triệu lượt người vào chiến trường hoặc từ chiến trường ra Bắc.
Vận chuyển cơ động 10 lượt sư đoàn, 3 quân đoàn, hộ tống 90 đơn vị binh chủng kỹ thuật vào chiến trường.
Góp phần quan trọng vào thắng lợi của cuộc tổng tiến công giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Tại buổi giao lưu, ban tổ chức đã trao 95 suất quà và học bổng Vừ A Dính cho đại diện các gia đình.
Cựu bộ đội Trường Sơn, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến và học sinh nghèo vượt khó học giỏi ở huyện Tân Kỳ và Đô Lương.